Quan đến tai nạn giao thông gây chết người, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với tài xế Lê Thanh Tâm, 52 tuổi, trú ở thành phố Biên Hòa để điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ. Qua điều tra ban đầu, cơ quan công an xác định lái xe Tâm là người điều khiển xe ô tô khách mang biển số 60B 04393.
Gây ra vụ tai nạn tại cổng trường tiểu học Hà Huy Giáp, khu phố 5 phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa.
Khiến em Phan Quế Chi, 8 tuổi, là học sinh lớp 3 trên 18, trường tiểu học Hà Huy Giáp, phường Trảng Dài, tử vong.
Trước đó vào trưa ngày 8 tháng 2, tài xế Tâm điều khiển xe khách chở 29 học sinh lớp 3 trên 18.
Từ nhà cô giáo chủ nhiệm đến trường tiểu học Hà Huy Giáp.
Khi gần đến cổng trường, tài xế dừng xe để học sinh vào lớp.
Tuy nhiên trong quá trình quay đầu xe do thiếu quan sát nên đã va vào em Chi dẫn đến tử vong tại chỗ.
Tại tỉnh Bình Dương, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Công an thành phố Thuận An.
Đã bắt giữ được hai nam thanh niên trong nhóm đối tượng dùng dao mã tấu truy sát khiến hai người thương vong sau va chạm giao thông.
Hai thanh niên bị bắt giữ gồm Đặng Hoàng Ghim sinh năm 1995.
Và Nguyễn Hoàng Phương, sinh năm 1992, cùng quê ở An Giang.
Một số nam thanh niên trong nhóm này hiện vẫn đang bỏ trốn, lực lượng công an đang tiếp tục truy bắt.
Trước đó vào ngày 12 tháng 2, Lâm Văn Vui, Nguyễn Văn Vũ Em cùng với một số người bạn rủ nhau đi nhậu.
Khi đến đoạn đường Thuận Giao 20 thì Vũ Em bị Trần Thúc Bảo sinh năm 83 quê ở An Giang.
Điều khiển xe máy va trúng người, hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Bực tức, Bảo gọi một số người bạn chuẩn bị theo dao, mã tấu đi chém Vũ Em để trả thù.
Hậu quả, Vui tử vong còn Vũ Em bị thương nặng.
Đối tượng đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền đã bị công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang.
Cụ thể vào khoảng 15 giờ ngày hôm nay, khi bất ngờ ập vào khu đất trống thuộc khóm 6, phường 6, thành phố Sóc Trăng.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 15 đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ 3 con gà, 15 xe mô tô trên 66 triệu đồng cùng một số tăng vật khác có liên quan. Những thông tin vừa.